Chiều tối ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với Trần Văn Song, trú tại thị xã Kỳ Anh về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào tối ngày 17 tháng 2, tổ công tác công an thị xã Kỳ Anh đã tuần tra kiểm soát tại tuyến đường Nguyễn Công Trứ.
Thuộc phường Kỳ Phương, thị xã Kỳ Anh và ra hiệu lệnh dừng xe ô tô mang biển kiểm soát 38A 45397 để kiểm tra.
Tuy nhiên, người điều khiển phương tiện là Trần Văn Song đã không chấp hành, tiếp tục nhấn ga bỏ chạy.
Sau đó xảy ra va chạm với xe mô tô tuần tra làm xe mô tô ngã ra đường.
Khi được yêu cầu đo nồng độ cồn, tài xế Song tiếp tục chống đối, có lời nói xúc phạm, đe dọa đến tổ công tác.
Và đẩy một đồng chí trong tổ công tác ra phía sau rồi bỏ đi khỏi hiện trường.
Công an thị xã Kỳ Anh đã tạm giữ phương tiện và vận động Trần Văn Song đến trụ sở để làm việc.
Qua kiểm tra, Trần Văn Song có nồng độ cồn là 0,675 mg trên một lít khí thở.